Thưa quý vị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Vừa có quyết định khen thưởng 9 công an cấp xã tiếp theo về đích hoàn thành cấp 100% căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đến ngày 14 tháng 4 thì đã có thêm 9 công an cấp xã gồm xã Cái Chiên, huyện Hải Hà của tỉnh Quảng Ninh, xã Thượng Lộ, huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế, xã Ân Phú, huyện Vũ Quang của tỉnh Hà Tĩnh, xã Sơn Lĩnh và xã Tân Mỹ Hà, huyện Hương Sơn của tỉnh Hà Tĩnh, xã Kỳ Châu, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, xã Quang Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, xã Trị An và xã Bình Lợi, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đạt thành tích xuất sắc trong duy trì dữ liệu dân cư.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử cho công dân thường trú trên địa bàn. Do đó, để kịp thời khích lệ động viên cán bộ chiến sĩ công an, đồng thời tiếp tục lan tỏa đến công an các đơn vị địa phương trên cả nước, góp phần tạo nền tảng để thực hiện có hiệu quả đề án 06 của Chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2000.
Bộ trưởng Tô Lâm quyết định khen thưởng công an 9 xã nêu trên.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3, thì Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã gửi thư khen và quyết định khen thưởng công an 6 xã phường thuộc các địa phương Hà Nam, Hải Phòng, Hà Tĩnh gồm xã Liêm Phong, huyện Thanh Liêm, xã Hoàng Tây, huyện Kim Bảng, phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, xã Gia Luận và xã Hiền Hào, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng, xã Thạch Kênh, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đây là 6 công an cấp xã đầu tiên đã xuất sắc về đích, hoàn thành cấp 100% căn cước công dân gắn chip điện tử.
Để tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác đối tác thực chất hiệu quả giữa Bộ Công an với các cơ quan an ninh thực thi pháp luật của Australia, góp phần củng cố quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia, từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 4, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng đã có chuyến thăm làm việc tại Australia.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn đã có các buổi làm việc với Giám đốc Cơ quan Quản lý Khẩn cấp Quốc gia Australia, Bộ Nội vụ Australia về ứng phó xử lý tình huống trong các trường hợp khẩn cấp như thiên tai, lũ lụt, phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn, Phó Tư lệnh Cảnh sát bang New South Wales, Cơ quan Phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ cứu nạn, Bộ Nội vụ Australia và thăm Trung tâm Khẩn cấp bang New South Wales, Cảnh sát bang New South Wales, đơn vị cảnh sát tuần tra.
Giao thông và đường cao tốc, Trung tâm Quản lý Giao thông, đơn vị Cảnh sát Giao thông đường thủy, thăm trại giam Long Bay, bang New South Wales tại Sydney.
Những hoạt động của đoàn trong khuôn khổ chuyến thăm đã mở ra cơ hội hợp tác về ứng phó với các tình huống khẩn cấp trên quy mô lớn, đảm bảo trật tự giao thông và quản lý trại giam.
Đồng thời góp phần làm sâu sắc quan hệ hợp tác song phương hiệu quả, thực chất hiện nay giữa Bộ Công an và các cơ quan thực thi pháp luật của Australia.
Trên các lĩnh vực hợp tác cảnh sát và đấu tranh phòng chống tội phạm, hợp tác trao đổi thông tin về tình hình an ninh quốc tế và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Hợp tác quản lý xuất nhập cảnh và di trú, hợp tác đào tạo nâng cao năng lực cho cán bộ Bộ Công an, hợp tác thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Triển khai thực hiện các hiệp định dẫn độ và hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù giữa hai nước.
Kết quả tích cực của chuyến thăm làm sâu sắc nội hàm của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia.
Đây là cơ sở quan trọng để hai bên tiếp tục thúc đẩy quan hệ hai nước lên tầm cao mới, nhất là trong bối cảnh kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao song phương 26 tháng 2 năm 19.
Tháng 2 năm 2023, góp phần duy trì ổn định, hòa bình ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn đại biểu cũng đã tới thăm, làm việc với Đại sứ quán Việt Nam và Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Australia.
Hướng tới kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2000.
Đoàn câu lạc bộ sĩ quan hưu trí cảnh vệ phía Nam đã đến dâng hoa dâng hương tại nghĩa trang liệt sĩ đồi 82, nghĩa trang Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Hoạt động trên thể hiện tấm lòng biết ơn sâu sắc của các thành viên trong câu lạc bộ sĩ quan công.
An hưu trí cảnh vệ phía Nam đối với công lao, sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ trong cuộc kháng chiến giành độc lập cho dân tộc và xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Cũng trong ngày 15 tháng 4 năm 2023, Câu lạc bộ Công an Hưu trí khối xây dựng lực lượng Công an Nhân dân đã đến dâng hoa dâng hương tưởng niệm tại bia chiến thắng.
Nơi đây ghi danh hơn 14.000 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã anh dũng hy sinh vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Dâng hoa dâng hương tượng đài Bác Hồ, tượng đài Cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng tại khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh. Đây là địa danh lịch sử, căn cứ cách mạng và niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân trong cuộc chiến kháng chiến chống Mỹ cứu nước.

Song với những người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn thì việc có được ngôi nhà vững chãi để ở là cả một ước mơ.
Để ước mơ của họ trở thành hiện thực, từ giữa tháng 3 năm 2023, thực hiện chủ trương xây dựng nhà ở cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở của Bộ Công an và Công an tỉnh Nghệ An.
Công an xã Nhôn Mai, huyện Tương Dương đã và đang tập trung hỗ trợ vận chuyển vật liệu phục vụ xây dựng và hoàn thiện nhà ở cho người dân nơi đây. Bản Phiêng Luống và bản Phia Òi nằm biệt lập với khu vực xung quanh. Đây là hai.
Vào bản là phải dùng thuyền qua sông. Quá trình vận chuyển vật liệu gặp muôn vàn khó khăn. Cán bộ chiến sĩ đang rất nỗ lực hoàn thiện trước mùa nước cạn. Quá trình hỗ trợ dân làm nhà lắp ghép do Bộ Công an hỗ trợ thì chính quyền địa phương cũng như

quá trình vận chuyển vật liệu gặp muôn bản khó khăn

dù có khó khăn tôi cũng quyết tâm để thực hiện được cái nhiệm vụ này
Sản với tổng trị giá hơn 1,5 tỷ đồng, ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Bạc Liêu ra quyết định.